Một thông tin tiêu dùng đáng chú ý.
Mới đây, Cơ quan An toàn Thực phẩm Ireland quyết định thu hồi hai dòng sản phẩm của công ty Acecook Việt Nam.
Vì liên quan đến một số chất có thể gây ung thư.
Ngày 20 tháng 8, Cơ quan An toàn thực phẩm Ireland, viết tắt là EFSA.
Ra thông báo thu hồi một số lô sản phẩm thuộc hai dòng là mì Hảo Hảo vị tôm chua cay và mía good vị sườn heo.
Đây là các dòng sản phẩm do Acecook Việt Nam sản xuất.
Theo cơ quan FSI, việc tiêu thụ các sản phẩm nhiễm chất ethylene oxide.
Tuy không gây nguy hiểm cấp tính cho sức khỏe.
Nhưng có thể gây ung thư nếu thường xuyên sử dụng trong thời gian dài.
Do đó, cơ quan nước này khuyến cáo người tiêu dùng cần hạn chế việc tiếp xúc với chất này.
Đại diện Acecook Việt Nam thông tin, lô hàng bị thu hồi tại Ireland là sản phẩm xuất khẩu.
Nên không liên quan đến những sản phẩm nội địa tại Việt Nam.
Acecook Việt Nam khẳng định không dùng chất ethylene oxide ở bất kỳ công đoạn nào.
Và đang tiến hành phân tích, kiểm tra và điều tra trên diện rộng.
Ở các nguyên liệu, thiết bị, quy trình liên quan.
Để nhận định nguyên nhân và sẽ có biện pháp đối ứng kịp thời.
Trước đó vào tháng 12 năm 2020, Asus Việt Nam cũng đã từng bị thu hồi.
Một lô sản phẩm phở bò Peacock tại Hàn Quốc.
Do chứa hàm lượng benzopyren vượt qua giá trị tiêu chuẩn trong dầu hương liệu.